Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đang tạm giữ Phan Công Khanh, 29 tuổi, quê Bến Tre.
Để điều tra làm rõ hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu, Phan Công Khanh, 29 tuổi, quê Bến Tre, tạm trú quận 7, tp Hcm.
Bị một người nộp đơn tố cáo có hành vi chiếm đoạt tài sản liên quan đến mua bán dòng ô tô đắt tiền.
Khanh được biết đến là người chơi ô tô đắt tiền lẫn mô tô phân khối lớn có tiếng tại Việt Nam.
Đầu tháng 6 vừa qua, Khanh cũng vừa khai trương cửa hàng siêu xe K-Super tại đường Trần Hưng Đạo, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.